Nhiều hộ nông dân trồng xoài tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long rất phấn khởi do giá bán trái xoài năm nay ở mức khá cao, tăng ít nhất từ 4.000 đồng đến 10.000 đồng một kg so với cùng kỳ năm trước.
Giá trái xoài Đài Loan loại 1 được nhiều nông dân bán cho tiểu thương và các vựa thu mua trái cây trên địa bàn ở mức 20.000 đồng một kg, còn hàng loại 2 có giá khoảng 17.000 đồng một kg.
Trong khi đó, xoài cát Hòa Lộc đang có giá rất cao, khoảng 45 đến 50.000 đồng một kg.
Giá xoài tăng do năm nay xoài giống Đài Loan có đầu ra xuất khẩu khá thuận lợi, còn xoài cát Hòa Lộc được thị trường trong nước rất ưa chuộng nhưng nguồn cung hạn chế.
Theo nhiều hộ dân trồng xoài huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ cho biết, thời gian qua, nhờ phát triển trồng các loại xoài mà nhiều hộ dân đã có thể đạt mức thu nhập mỗi năm từ 300 đến 400 triệu đồng một hecta.
Trong đó, xoài giống Đài Loan đang được nhiều hộ dân trồng vì cho năng suất cao và dễ xử lý cho ra trái vào nhiều thời điểm trong năm.
Tuy nhiên, xoài Đài Loan chỉ để ăn trái sống, nông dân cần thận trọng khi phát triển trồng loại cây này, không nên ồ ạt mở rộng diện tích nhằm tránh những rủi ro về đầu ra.